Ngày 25 tháng 12, đoàn công tác của Thành ủy, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm dẫn đầu đã đi kiểm tra, khảo sát các mô hình phát triển.
Kinh tế nuôi trồng thủy sản tại huyện Cần Giờ.
Huyện Cần Giờ là một trong những huyện nghèo nhất của thành phố, trong đó tỷ lệ hộ nghèo chiếm tới 32.
Đoàn công tác của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố đã đi kiểm tra, khảo sát tình hình sản xuất.
Tại ba xã Bình Khánh, xã An Thới Đông và xã Lý Nhơn, huyện Cần Giờ.
Sau khi đi kiểm tra và khảo sát thực tế, đồng chí Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng cho rằng tiềm năng ở đây là rất lớn.
Nhưng chưa được khai thác một cách hiệu quả.
Trong đó một số loại đặc sản của Cần Giờ như cá dứa, cua, tôm, yến chưa được các doanh nghiệp siêu thị.
Và chuỗi nhà hàng của thành phố đưa vào bán và quảng bá giới thiệu sản phẩm để tiêu thụ cho người dân.
Do đó, đồng chí đã phê bình Sở Công Thương và một số ban ngành của thành phố.
Cũng nhân dịp này, đồng chí Đinh La Thăng đã đến thăm và tặng quà cho hai gia đình chính sách.
Hai gia đình nghèo tại xã Lý Nhơn và xã An Thới Đông.